Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết Việt Nam có thêm 609 ca mắc.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 341 ca. Tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày là 2.
Cụ thể, 16 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 2.367 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 1.764 ca.
Tính đến 19 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 30.259 ca ghi nhận trong nước và 1.940 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước ước tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 28.689 ca.
Trong đó có 6.557 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.